Trong phương án 4 tại chỗ thì hiện nay thì chúng ta thấy rằng là những cái cơ sở vật chất, những cái thiết bị để phòng chống thiên tai vẫn còn thiếu và yếu, thậm chí là xuống cấp nghiêm trọng.
Vậy thì Tổng cục Phòng chống thiên tai cũng có cái đề xuất thế nào trong cái việc hỗ trợ các địa phương về việc nâng cao cơ sở vật chất?
Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã có văn bản hướng dẫn các địa phương để mà xây dựng cái định mức, tiêu chuẩn định mức.
Cũng như là cái việc mà xây dựng cái kế hoạch, cái nhu cầu về kinh phí để mà mua sắm, đầu tư các cái trang thiết bị này.
Tuy nhiên thì cái việc mà để mà đầu tư một lúc đáp ứng ngay những cái yêu cầu của các địa phương là vấn đề khó khăn.
Bởi vì cái khả năng đáp ứng từ cái ngân sách của chúng ta là có hạn.
Cho nên là cái việc mua sắm thì cần phải được đầu tư phương tiện trang thiết bị, các địa phương cần phải được sắp xếp ưu tiên.
Làm sao cho những cái gì mà cần thiết mà sử dụng thường xuyên thì chúng ta phải sẽ tập trung.
Dành nguồn lực để mua sắm trước.
Còn bên cạnh đó thì chúng ta phải huy động cái lực lượng, cái vật tư, phương tiện, trang thiết bị của ngay người dân.
Trong những năm qua thì sạt lở đất đang xảy ra nghiêm trọng ở một số địa phương miền núi phía Bắc.
Cũng như là các tỉnh miền Trung.
Vậy thì Tổng cục Phòng chống thiên tai cũng có đề xuất thế nào trong cái việc quy hoạch lại khu dân cư?
Cũng như là vùng sản xuất để hạn chế những cái thiệt hại do sạt lở đất gây ra.
Trước những cái đợt mà dự báo nó có mưa lũ thì chính quyền địa phương phải tổ chức những cái đoàn kiểm tra.
Rồi triển khai các lực lượng xung kích đi kiểm tra những nơi ở mà của người dân.
Ở những khu vực có nguy cơ cao để phát hiện ra kịp thời, phát hiện ra những cái dấu hiệu.
Mà có thể là gây ra lũ quét sạt lở đất.
Bên cạnh cái việc đó thì cũng rà soát sắp xếp mà đầu tư cái nguồn lực để bố trí sắp xếp lại cái dân cư.
Ở những khu vực nguy cơ cao và thường xuyên có thể là xảy ra những cái lũ quét sạt lở đất.
Đồng thời thì cũng bố trí lại cái quy hoạch dân cư để mà sắp xếp để đảm bảo cái tính ổn định lâu dài.
Một lần nữa xin cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.
Trong năm 2021, tuy gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nhưng với sự chỉ đạo tập trung quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là vai trò trực tiếp của các địa phương cùng sự nỗ lực cố gắng của cộng đồng.
Trong công tác ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai.
Nên đã góp phần hạn chế thiệt hại về người và tài sản của nhà nước.
Và người dân. Mùa mưa bão năm nay thì vẫn chưa đến, nhưng dự báo sẽ rất khó lường.
Tiếp tục những nỗ lực đã đạt được, đẩy mạnh các chính sách hỗ trợ, xây dựng kịch bản ứng phó từ sớm từ xa.
Sẽ là công cụ hiệu quả để ứng phó với những bất thường về thời tiết.
Do hệ quả của tình trạng biến đổi khí hậu toàn cầu hiện nay.
Và những thông tin chính sách đáng chú ý sẽ đến ngay sau đây.
Để bảo đảm quyền lợi cho người.
Tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề xuất Bộ Y tế cho ý kiến tháo gỡ vướng mắc.
Trong thanh toán bảo hiểm y tế với máy mượn, máy đặt tại các cơ sở y tế.
Bên cạnh đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề nghị Bộ Y tế hướng dẫn kịp thời.
Các đơn vị khẩn trương chuyển đổi từ hình thức mượn đặt sang các hình thức.
Quy định tại Nghị định số 151/2017 NDCP của Chính phủ.
Bao gồm cho, tặng, thuê, xác lập quyền sở hữu.
Đồng thời xác định lộ trình bắt buộc phải hoàn thành việc chuyển đổi hình thức nêu trên.
Từ ngày 15 tháng 5, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Và phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Hà Nội.
Triển khai thí điểm thực hiện thủ tục khai cấp hộ chiếu phổ thông.
Hộ chiếu không gắn chip điện tử qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Dịchvucông gov vn hoặc cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Sau khi thí điểm tại Hà Nội, dự kiến từ ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Chính thức triển khai dịch vụ công trên toàn quốc.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định thành lập 11 hội đồng.
Lựa chọn sách giáo khoa cấp tiểu học, 12 hội đồng lựa chọn sách giáo khoa cấp trung học cơ sở.
Và 15 hội đồng lựa chọn sách giáo khoa cấp trung học phổ thông.
Trên địa bàn thành phố năm hai nghìn.
Các hội đồng có nhiệm vụ lựa chọn sách giáo khoa lớp 3, lớp 7 và lớp 10.
Theo quy định tại thông tư số 25 2020 tt bgdt.
Đồng thời đề xuất danh mục sách giáo khoa lớp 3, lớp 7 và lớp 10.
Để sử dụng trong cơ sở giáo dục phổ thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với Ủy ban Nhân dân thành phố.